Quý vị đang theo dõi giải mã những điều bí ẩn trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, mỗi khi nhắc đến các nhà tiên tri, hầu hết mỗi người đều cảm thấy tò mò về những tiên đoán đi trước thời đại và cả đời sống cá nhân của những vị tiên tri này. Ngay sau đây, chúng
Tôi xin giải mã vật dụng mà nhà tiên tri mù Vanga thường sử dụng, nằm trong lòng bàn tay mỗi.
Tiên đoán về thế giới. Mời quý vị hãy cùng theo dõi. Hé lộ vật dụng tiên tri mù Vanga nắm trong lòng bàn tay. Nhà tiên tri mù Vanga không phải là người xa lạ.
Những dự đoán chính xác nhiều sự kiện gây kinh hoàng thế giới của bà gây nên không ít hiếu kỳ.
Vanga là nhà tiên tri, nhà nghiên cứu thảo dược nổi tiếng của Bulgaria.
Bà sinh ngày 31 tháng 1 năm 1911 và mất ngày 11 tháng 8 năm 1996.
Tên khai sinh của bà là Vangelia Pandeva Dimitrova.
Sau khi kết hôn, đổi thành Vangelia Gushterova.
Bà bị mù từ năm 12 tuổi và từng sống ở nhiều quốc gia khác nhau.
Đầu tiên, bà sống ở đế quốc Ottoman, sau đó chuyển tới Vương quốc Bulgaria, Nam Tư và cuối cùng là Cộng hòa Macedonia.
Nhà tiên tri mù Baba Vanga đã nhiều lần đưa ra những lời dự đoán chính xác về vận mệnh tương lai của thế giới, khiến nhiều người phải rùng mình kinh ngạc.
Bà được mệnh danh là hậu duệ của Nostradamus hay là một trong những nhà tiên tri nổi tiếng nhất thế giới.
Không chỉ đưa ra những lời dự đoán kỳ lạ.
Mà những sự kiện xảy ra xung quanh cuộc đời bà Vanga cũng vô cùng thần bí.
Một trong số đó phải kể đến công cụ giúp bà Vanga đưa ra những lời tiên tri, đó là những viên đường.
Vâng, và quý vị muốn biết vì sao đó là những viên đường? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu sau đây.
Theo một số tài liệu, bà Vanga thường yêu cầu những người đến thăm mình mang theo 3 viên đường.
Thư ký của bà sẽ thắp lên những ngọn nến.
Bà Vanga ngồi lặng lẽ, đặt ba viên đường trong lòng bàn tay.
Bà sẽ cầm chúng trên tay.
Lăn đi lăn lại, rồi bắt đầu cảm nhận được những điều gì sắp đến với thế giới, thậm chí cách hiện tại hàng ngàn năm sau.
Không ai chắc chắn những viên đường này có tác dụng gì đối với bà Vanga trong việc tiên tri.
Tuy nhiên, nó đã trở thành hình ảnh gắn bó với bà suốt một thời gian dài, nhất là trong những năm tháng cuối đời.
Vanga sinh năm 1911 tại Bulgaria.
Bố là Pandro Suchev và mẹ là Paraskeva Sucheva.
Thời điểm vừa chào đời, bà Vanga đã suýt chết yểu vì biến chứng sinh non.
Nhưng vẫn may mắn vượt qua được.
Trong những năm tháng tuổi thơ, bà Vanga cũng rất vất vả, nghèo khó.
Mẹ qua đời lúc mới 3 tuổi, còn bố đi tham gia chiến tranh.
Khoảng năm bà Vanga lên 7, bố của bà đã trở về và quyết định tái hôn.
Năm 12 tuổi, một bi kịch đã ập đến với bà Vanga.
Khi bà đang chơi đùa cùng anh em họ của mình thì một cơn bão cát bất ngờ xảy ra, khiến bà bị cuốn đi và cuối cùng rơi xuống một cánh đồng gần nhà.
Bà Vanga đã cố gắng mở mắt ra.
Nhưng bị cát bụi bám đầy bên trong.
Mặc dù trải qua 3 cuộc phẫu thuật, nhưng cuối cùng bà đã mất đi thị lực và phải sống với bóng tối suốt cả cuộc đời về sau.
Năm 18 tuổi, bà Vanka một lần nữa chết hụt khi bị viêm màng phổi và được các bác sĩ nhận định cơ hội sống sót rất thấp.
Sau khi vượt qua bệnh tật, sức khỏe của bà Vanga yếu dần đi.
Nhưng cùng chính trong khoảng thời gian đó, bà nhận ra mình có một khả năng đặc biệt.
Bà Vanga.
Bắt đầu trải nghiệm những điều bất thường trong giấc mơ của mình.
Bà có thể nghe thấy những giọng nói chuyện được với người đã khuất hoặc với cây cỏ.
Bà cũng nhận ra mình có thể dự đoán những sự kiện sắp xảy ra trong tương lai với độ chính xác cực cao.
Kể từ đó, mọi người bắt đầu đổ xô tới ngôi nhà nhỏ của bà Vanga ở Bulgaria để nhờ bà chữa bệnh và tiên tri về tương lai.
Ngày 11 tháng 6 năm 1996, bà Vanga qua đời vì căn bệnh ung thư vú.
Không biết vì lý do gì mà nguồn điện.
Cắt và nguồn điện dự trữ cũng không được sử dụng, khiến bà lão mù Vanga qua đời ngay trên bàn mổ tại bệnh viện lớn ở Sofia.
Mặc dù vậy, bà đã kịp để lại rất nhiều lời tiên tri về tương lai của thế giới cho đến tận năm.
Năm 1079, năm mà bà tin rằng sẽ là ngày tận thế của nhân loại.
Mặc dù không ai phải tin vào những lời dự đoán của bà Vanga, nhưng cũng không thể phủ nhận, cho đến nay một số lời nói của bà đã trở thành sự thật.
Mới nhất theo báo Dân Việt đăng tải bài viết, bảo bối giúp Vanga đưa ra những.
Tiên đoán lạnh người đã trích dẫn lời của tiến sĩ Tinka Miteva thuộc trường đại học Sofia.
Người đã có nhiều cuộc gặp nhà tiên tri lừng danh Vanga, viết trong cuốn sách.
Bí mật của Vanga cho biết, 90% lời nói của Vanga là sự thật.
Báo chí đưa tin về bảo bối giúp Vanga đưa ra những tiên đoán lạnh người.
Theo tiến sĩ Tinka Miteva, nhà tiên tri mù Vanga dự đoán đúng nhiều sự kiện gây kinh hoàng cả thế giới.
Và thậm chí còn biết trước được cái chết của chính mình.
Bà Tinka miêu tả, những lần có dịp được gặp nhà tiên tri Vanga.
Bà đều thấy người dân xếp hàng dài chờ đợi được gặp Vanga.
Và để bà tiên đoán cho những vấn đề và cuộc sống của họ.
Tuy nhiên, không phải khi tiên đoán điều gì cho ai, bà Vanga đều gặp mặt trực tiếp.
Đặc biệt có rất nhiều người nổi tiếng đã được bà Vanga tiên tri.
Thậm chí trong cuốn sách Bí mật của Vanga, nhiều tiết lộ cũng cho biết.
Bà Vanga có một danh sách dài những nhân vật nổi tiếng.
Những nhà nghiên cứu tầm cỡ đã được bà Vanga cho lời khuyên và những tiên đoán.
Trong cuốn sách này nói rõ rằng.
Không phải nhất thiết để gặp trực tiếp bà Vanga.
Nhiều người đã gửi thư tay cho bà và phần lớn những lời tiên đoán.
Đều được thư ký của bà ghi chép lại.
Cuốn sách đặc biệt nhấn mạnh, những tiên tri của bà Vanga đưa ra.
Có đến 80% đều trở thành sự thực.
Cuốn sách cũng cho biết, bảo bối giúp bà tiên đoán đúng về thế giới rất đơn giản.
Đó là những viên đường.
Thông thường, trước khi đưa ra lời tiên đoán, thư ký của bà sẽ thắp lên những ngọn nến.
Bà Vanga ngồi lặng lẽ, đặt ba viên đường trong lòng bàn tay.
Và bắt đầu cảm nhận được những điều sắp xảy đến với thế giới.
Thậm chí cách hiện tại hàng ngàn năm sau.
Bằng cách như vậy, bà Vanga đã từng làm thế giới kinh ngạc khi năm 1980.
Vanga dự đoán rằng khi thế giới mới bắt đầu vào tháng 8 năm 1999 hoặc 2000.
Kursk sẽ bị nước bao phủ và cả thế giới sẽ phải bàng hoàng.
Kursk là một tàu ngầm của Nga bị chìm ở biển Barents vào ngày 12 tháng 8 năm 2000.
Khiến tất cả những người trên tàu thiệt mạng.
Kursk là tên một thành phố lớn ở Nga.
Cũng là tên một tàu ngầm nguyên tử K-141 của Nga.
Nó bị chìm ở biển Barents vào ngày 12 tháng 8 năm 2000.
Vanga cũng đưa ra lời tiên đoán chính xác về thảm họa kép xảy ra tại Nhật Bản tháng 3 năm 2011.
Do những trận mưa phóng xạ nên ở Bắc bán cầu.
Cả động vật lẫn thực vật đều sẽ bị tuyệt diệt vào tháng 3 năm 2011.
Đúng như lời bà, vào ngày 11 tháng 3 năm 2014.
Cả thế giới bàng hoàng trước thảm họa kinh hoàng xảy ra tại Nhật Bản.
Trận động đất với cường độ.
9,0 độ Richter, những con sóng thần cao tới 10 mét.
Sự rò rỉ phóng xạ từ các nhà máy điện hạt nhân Fukushima 1 và Onagawa.
Đã đưa nước Nhật bước vào cuộc khủng hoảng tồi tệ nhất kể từ sau chiến tranh thế giới II.
với số người chết và mất tích nhiều không kể xiết.
Vanga cũng đã biết chính xác ngày qua đời của mình.
Tháng 6 năm 1996, bà Vanga qua đời vì căn bệnh ung thư vú.
Không biết vì lý do gì mà nguồn điện bị cắt và nguồn điện dự trữ cũng không được sử dụng.
Khiến bà lão mù.
Vanga qua đời ngay trên bàn mổ tại bệnh viện lớn ở Sofia.
Cái chết của bà khiến mọi người nghi ngờ với nguyên nhân nhà tiên tri Vanga chết trong lúc phẫu thuật.
Mà không thể để lại bất cứ lời chăn chối nào.
Thế nhưng, cũng có nhiều sự kiện bà dự đoán chưa chính xác.
Và Nga cho rằng xung đột vũ trang tại Nam Ossetia.
Những vụ mưu sát các nhà lãnh đạo và nguyên thủ quốc gia.
Sẽ dẫn tới bùng nổ chiến tranh thế giới 3 vào năm 2010 và kết thúc năm 2014.
Theo bà, chiến tranh thế giới ba dẫn đến thảm họa chiến tranh hạt nhân.
Trên phạm vi toàn cầu, sự diệt vong của loài người và toàn bộ sự sống trên trái đất.
Và đó là ngày tận thế của nhân loại.
Thế nhưng năm 2014, và thực tế đã chứng minh không hề có cuộc chiến tranh nào trên quy mô toàn cầu xảy ra.
Các nhà nghiên cứu cho rằng bà Vanga cũng từng dự đoán đúng về sự kiện Brexit.
Khủng hoảng di cư châu Âu, Tổng thống Nga Putin đắc cử.
Sự trỗi dậy của phiến quân Hồi giáo IS, đại dịch COVID-19.
Lý giải hiện tượng Baba Vanga.
Trong thế kỷ 20.
Thái độ của khoa học với khả năng phi thường của Vanga.
Có thể nói đơn giản là khá tiêu cực.
Và nó không chỉ ở Bulgaria mà là toàn thế giới.
Nguyên nhân cho việc này là do có sự khác biệt quá lớn.
Giữa phương pháp tìm hiểu vấn đề bằng những chứng cứ rõ ràng.
Có thể chứng minh kiểu khoa học với sự mơ hồ.
Và thiên về khả năng đặc biệt cá nhân như của Vanga.
Khi không thể lý giải được những hiện tượng này.
Cách dễ dàng nhất cho khoa học đó là phủ nhận tất cả.
Tuyên bố chúng không tồn tại hoặc phớt lờ đi.
Từ sau thời kỳ Phục Hưng.
Khoa học đã đạt được nhiều thành công trong việc lý giải các hiện tượng tự nhiên.
Điều ngay lập tức làm lu mờ những học thuyết về tâm linh.
Mặc dù vậy, khoa học có giới hạn và chỉ nói lên được một mặt của vấn đề.
Nó chỉ giải thích được những vấn đề chung.
Không thay đổi mà thất bại trong việc thấu hiểu những điều riêng biệt.
Giàu tính cảm xúc và bất thường.
Tuy nhiên ngày nay, với sự phát triển của vi điện tử và sinh học phân tử.
Ngày càng nhiều các nhà khoa học đang tìm cách thấu hiểu những hiện tượng siêu nhiên.
Phương pháp hiện đại.
Một vài ví dụ nghiên cứu có thể được kể đến như giả thuyết của nhà khoa học.
A. Hutchins và U. Tutaro về các loại vi hạt cơ bản có khả năng di chuyển.
Với tốc độ nhanh hơn cả ánh sáng trong mọi điều kiện không gian và thời gian.
Từ đó lý giải cách thức truyền thông tin ở những người có khả năng siêu nhiên.
Hay ví dụ của nhà khoa học Bird người Mỹ.
Ông đã lắp đặt một loạt cảm biến vào những chiếc lá cây để chứng minh.
Khả năng truyền và nhận thông tin của chúng.
Và thật bất ngờ rằng những chiếc lá này phản ứng với sự xuất hiện.
Cũng như hành động của con người và sinh vật sống khác một cách rõ ràng.
Một giả thuyết khác được nghiên cứu bởi nhà khoa học V. Kajansiv.
Đó là sự truyền thông tin được diễn ra ở mức tế bào.
Tất cả các sinh vật sống đều được hình thành từ hàng chục tỷ tế bào.
Và do đó có thể truyền thông tin qua cách thức này.
Ông Kazantsev đã phá bỏ ranh giới suy nghĩ về việc thông tin.
Chỉ có thể tồn tại ở các thực thể hữu cơ.
Có cảm giác mà cho rằng nó tồn tại ở mọi vật thể trên thế giới.
Tuy nhiên, để cảm nhận được.
Con người cần phải có các khả năng đặc biệt như giác quan thứ sáu hay trực giác.
Giả thuyết này có lẽ thích hợp để giải thích cho việc.
Vì sao Vanga chỉ cầm vài viên đường để cảm nhận về con người trong các ví dụ kể trên?
Có thể nói, khả năng nhận và sử dụng các thông tin siêu nhiên là bẩm sinh trong tất cả con người.
Tuy nhiên, sự khác biệt là mức độ nhạy bén ở mỗi cá nhân.
Hầu hết con người chỉ có thể cảm nhận được thông tin kiểu mắt thấy tai nghe.
Nhưng một vài người trên thế giới có được năng lực đạt mức thần kỳ như Vanga.
Sự đặc biệt của Vanga.
Còn thể hiện ở việc bà có khả năng thích nghi cao.
Khi có thể tiếp nhận thông tin từ nhiều đối tượng ngay khi người đó đến nhà mình.
Về những người đã mất, Varga nói, họ không xuất hiện nhưng vẫn còn tồn tại.
Họ xuất hiện trước mặt bà và có thể giao tiếp với bà.
Sự tồn tại của linh hồn sau khi con người đã chết.
Là khái niệm không chỉ được đặt ra trong tôn giáo mà còn cả khoa học.
Ngày nay nhiều người tin rằng linh hồn không chỉ là một hình ảnh.
Mà nó là một cấu trúc thông tin năng lượng tương đối ổn định.
Có thể tồn tại lâu dài.
Mà không phụ thuộc vào người sống hay chết.
Về tương lai hay quá khứ, Van Gaal từng nói.
Không có quá khứ hay tương lai gì hết.
Tất cả là một.
Tôi có thể nhìn thấy như là nó đang diễn ra.
Thưa quý vị, những viên đường là một thứ không có gì đặc biệt.
Mặc dù vậy, có lẽ nó đóng vai trò là những tinh thể mầu nhiệm.
Hay những quả cầu thủy tinh giúp nhà tiên tri mù Vanga mở ra thế giới tương lai.
Có thể nói, khả năng nhận và sử dụng các thông tin siêu nhiên.
Là bẩm sinh trong tất cả con người.
Tuy nhiên, sự khác biệt ở mức độ nhạy bén ở mỗi cá nhân.
Hầu hết con người chỉ có thể cảm nhận được thông tin kiểu mắt thấy tai nghe.
Nhưng một vài người trên thế giới có được năng lực đạt mức thần kỳ như là Vanga.
Và cảm ơn những viên đường chúng đã làm nên những điều kỳ diệu.
Dù chí ít chúng ta có tin hay không, nhưng lời tiên tri này hãy coi như nhắc nhở con người.
Quý vị có quan điểm gì xin hãy để lại bình luận bên dưới.
những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật